Chỉ còn hơn 6 tháng nữa tại Hà Nội sẽ chính thức diễn ra giải đua xe công thức 1.
Đây là cơ hội để quảng bá nền văn hóa của Việt Nam với thế giới.
Cũng như tạo ra một cú hích mạnh mẽ cho ngành du lịch của Việt Nam.
Sở Du lịch Hà Nội đã tổ chức cuộc họp báo với báo chí và các đơn vị lữ hành.
Thông báo kế hoạch khả năng đáp ứng về cơ sở vật chất cho giải đua xe công thức 1.
Hiện nay nhiều khách sạn, cơ sở lưu trú đã được đặt hết phòng.
Đặc biệt là các khách sạn cao cấp ở khu vực các quận Cầu Giấy, Nam Từ Liêm, Hoàn Kiếm.
Hiện tại F1 đã mở bán vé chia ra 3 hạng: vé phổ thông, vé khán đài và vé doanh nghiệp.
Có giá từ 700.000 đồng đến khoảng 50 triệu đồng một ngày.
Người hâm mộ mua liền 3 ngày, giá vé sẽ được ưu đãi hơn.
Với lượng khán giả đông đảo và cuồng nhiệt, giải đua xe công thức 1 được cho là cơ hội.
Để Hà Nội nói riêng và Việt Nam nói chung đột phá phát triển du lịch.